Ngay sau khi sự việc xảy ra.
Chi cục Quản lý chất lượng nông lâm sản.
Và Thủy sản tỉnh Thái Nguyên đã báo cáo.
Với lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tỉnh Thái Nguyên đề nghị cơ quan chức năng.
Điều tra, làm rõ hành vi của ông Đỗ Văn Cương.
và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Và trước hết thì chúng tôi thấy rằng đây là một cái hành động nó thiếu chuẩn mực.
Và phần nào đó nếu có cái việc như vậy là vi phạm quy định của pháp luật.
Mà cụ thể là vi phạm chống người thi hành công vụ trong quá trình làm việc của đoàn kiểm tra.
Thế và cái điều này thì chúng tôi cũng rất là không đồng tình.
Và cũng đang có những cái chỉ đạo đối với Chi cục Quản lý chất lượng nông lâm sản thủy sản.
Và phối hợp với các cơ quan chức năng trên địa bàn để điều tra, xác minh làm rõ.
Nếu mà có những cái hành vi như vậy thì chúng tôi cũng đề nghị các cơ quan chức năng.
Là vào cuộc và xử lý nghiêm khắc theo quy định của pháp luật.
Vấn đề bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm đang là vấn đề được đặc biệt quan tâm hiện nay.
Vì vậy, vụ việc xảy ra.
Tại cơ sở kinh doanh Thái Cương cần sớm có sự vào cuộc tích cực của các cơ quan chức năng.
Điều tra làm rõ và xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, đến thời điểm hiện tại thì thời tiết toàn miền Bắc đã hoàn toàn thay đổi.
Qua một đêm khi mà khối không khí lạnh tràn về.
Nhiệt độ ở vùng đồng bằng trong đó có thủ đô Hà Nội đang ở khoảng là 19 độ.
Còn đối với các tỉnh thành ở vùng núi phía Bắc như là thành phố Lạng Sơn thì chỉ còn 13 độ.
Giảm tới 10 độ C so với cùng thời điểm ngày 23.
Khu vực Thanh Hóa đến Hà Tĩnh cũng trong vùng rét, nhiệt độ ngày 24 tháng 11 không quá 23 độ C.
Ngoài ra, gió đông bắc tương tác với địa hình dãy Trường Sơn cũng gây mưa rông diện rộng.
Cho các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi có nơi mưa to đến rất to.
Và theo nhận định của các chuyên gia khí tượng thì không khí lạnh sẽ liên tục được tăng cường.
Vào các ngày 26 tháng 11 và ngày 29 tháng 11.
Vì thế tình trạng rét ở miền Bắc sẽ kéo dài đến cuối tháng 11.
Tại thủ đô Bangkok, Thái Lan, Tổng cục Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Và các tỉnh Thanh Hóa, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Đã tổ chức chương trình xúc tiến điểm đến, giới thiệu sản phẩm du lịch Bắc Trung Bộ.
Tới các doanh nghiệp lữ hành Thái Lan.
Chương trình nhằm quảng bá hình ảnh, tiềm năng của khu vực Bắc Trung Bộ tới bạn bè quốc tế.
Và cho rằng đây là dịp để du lịch Việt Nam tăng cường hợp tác và thúc đẩy du lịch giữa các nước trong khu vực.
Tại chương trình, đại diện Tổng cục Thái Lan đánh giá cao mối quan hệ hợp tác về du lịch giữa Việt Nam và Thái Lan.
Mong muốn mối quan hệ này sẽ ngày càng phát triển mạnh mẽ nhằm củng cố cộng đồng kinh tế ASEAN.
Cũng như tăng cường mối quan hệ hữu nghị giữa Việt Nam và Thái Lan.
nhân dịp kỷ niệm bốn mươi năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước một nghìn chín trăm bảy mươi sáu hai nghìn mười sáu
Đại diện Tổng cục Du lịch Việt Nam đã giải đáp những thắc mắc từ các doanh nghiệp Thái Lan.
Về các thủ tục đầu tư, cung cấp dịch vụ du lịch ở Việt Nam.
Dự kiến ngày 25 tháng 11 tới, chương trình sẽ tiếp tục được tổ chức tại tỉnh Udon Thani, Đông Bắc Thái Lan.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây trong khuôn khổ Ngày hội Hương sắc vùng cao tại Hà Nội 2000.
Người dân thủ đô đã được xem tận mắt chứng kiến lễ cấp sắc vô cùng độc đáo của người Sán Dìu ở Vĩnh Phúc.
Theo phong tục truyền thống của người Sán Dìu ở Vĩnh Phúc.
Cấp sắc là một trong những nghi lễ quan trọng trong chu trình đời người đàn ông.
Đó là nghi lễ cấp sắc, nó xác định sự trưởng thành của họ trước cộng đồng và tổ tiên.
Tổ chức lễ cấp sắc vừa là trách nhiệm vừa là bổn phận.
Là niềm vinh dự của mỗi người đàn ông cũng như gia đình, dòng tộc và cộng đồng.
Tiêu chuẩn một người thầy được cấp sắc thì phải là đủ 10 điều mới được cấp sắc.
Đọc được, viết được, tuân tư trật tự, phải tôn trọng bố mẹ, tôn trọng anh em, tôn trọng họ hàng nhà mình.
Thì trong đó được 10 điều bắt đầu mới được cấp sắc.

Cấp sắc rồi, được thầy đã trao tặng, được có bằng cấp sắc rồi thì là phải tuân tư trật tự như thế.
Mà tất cả từ anh em họ hàng cho đến láng giềng đã mời mình, đã là làm những cái sự việc gì.
Trong gia đình giúp người ta là phải có thật là thật tâm, và hai nữa nói chung không thể làm trái được.
Để được cấp sắc, những người cấp sắc phải trải qua 15 bước như cúng tổ tiên, khai đàn, chiêu binh.
Phát tấu sớ mời thánh sư, xuất cờ tiếp.
Thánh, đón Bát Tiên, triệu Ngũ Lôi.
Ở mỗi bước có nhiều lễ nhỏ, mỗi lễ mang nội dung khác nhau nhưng đều chung ý nghĩa mời thần thánh về cấp sắc cho đệ tử.
Đối với những người làm cấp sắc chỉ là để thờ cúng tổ tiên thì cấp sắc là đánh dấu sự trưởng thành của người đàn ông trong cộng đồng.
Còn với người hành nghề thầy cúng thì lễ này mang ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Nó là bước khởi đầu cho việc hành nghề, tăng quyền hành pháp, tăng âm binh trợ giúp với những lần cấp sắc tiếp theo.
Bản thân em thì cũng là một người dân tộc thì em cảm thấy là rất là tự hào.
Khi bản sắc dân tộc mình được quảng bá để cho mọi người biết đến, để từ đó sẽ am hiểu về dân tộc của bọn em hơn ạ.
Tục cấp sắc là một trong những phong tục tập quán đặc sắc.
Hy vọng qua trích đoạn vừa rồi, người dân thủ đô, học sinh, sinh viên và du khách phần nào hiểu hơn những giá trị truyền thống văn hóa quý báu.
Từ đó có ý thức trong việc gìn giữ và phát huy những bản sắc.
Dân tộc Việt Nam nói chung.
Trong phần tin thế giới, chính phủ Myanmar hối thúc các nhóm vũ trang ký thỏa thuận ngừng bắn.
Israel nối lại kế hoạch xây nhà ở định cư ở Jerusalem.
Mỹ và Trung Quốc hôm qua đã khai mạc cuộc đối thoại cấp cao thường niên.
Nhằm tìm kiếm sự hợp tác giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Mở đường cho sự chuyển dịch quan hệ song phương suôn sẻ trong bối cảnh nước Mỹ vừa có tổng thống mới đắc cử.
Phát biểu khai mạc phiên họp lần thứ 27 của Ủy ban Thương mại Mỹ Trung Quốc JCCT được tổ chức tại thủ đô Washington.
Đại diện thương mại Mỹ ông Michael Froman đã nhấn mạnh đến sự cần thiết phải duy trì quan hệ Mỹ-Trung Quốc ổn định.
Trong bối cảnh có những tác động ngược của chủ nghĩa bảo hộ trên thế giới.
Sẽ tạo cơ hội và giúp hai bên đạt được tiến bộ nhất định trong hợp tác kinh tế.
Và giải quyết những bất đồng giữa hai đối tác thương mại lớn này.
Được thành lập vào năm 1998, JCCT là cơ chế đối thoại cấp cao đầu tiên giữa Mỹ và Trung Quốc.
Đóng vai trò quan trọng trong hợp tác kinh tế song phương.
Cũng như giải quyết những va chạm về kinh tế và thương mại.
Ngoại trưởng Đức Frank Walter Steinmeier vừa thông báo.
Ông và người đồng cấp Pháp Jean-Marc Ayrault đã mời các ngoại trưởng Nga và Ukraine.
Nhóm họp tại thủ đô Minsk.
Của Belarus vào tuần tới nhằm khôi phục tiến trình đàm phán bốn bên.
Về cuộc khủng hoảng ở miền đông Ukraine.
Ngoại trưởng Đức Frank Walter Steinmeier cho biết cuộc họp nhóm Bộ Tứ Normandy.
Gồm Đức, Pháp, Nga và Ukraine sẽ được tiến hành vào ngày 29 tháng 11 tới.
Ông Steinmeier nhấn mạnh, cho dù nhóm không thể tìm được giải pháp hiệu quả nào.
Cho cuộc khủng hoảng Ukraine thì các cuộc gặp thường xuyên của nhóm hoàn toàn cần thiết.
Để bảo đảm tình hình không vượt khỏi tầm kiểm soát.
Hiện tiến trình hướng tới giải pháp chính trị nhằm chấm dứt cuộc xung đột ở miền đông Ukraine.
Đang diễn ra khá chậm, các vụ giao tranh gây thương vong lớn vẫn liên tiếp xảy ra.
Trong khi các bên xung đột không ngừng cáo buộc lẫn nhau vi phạm thỏa thuận hòa bình.
Cuộc gặp của nhóm bộ tứ Normandy diễn ra hôm 19 tháng 10 vừa qua tại thủ đô Berlin.
Dù không ký kết được văn kiện quan trọng nào, song các bên đã nhất trí lộ trình thực thi.
Thỏa thuận hòa bình Minsk cần được hoàn thiện và thông qua vào cuối tháng 11 này.
Cũng trong ngày hôm qua, Cố vấn nhà nước Myanmar bà Aung San Suu Kyi đã hối thúc các nhóm vũ trang.
Đang xung đột ở nước này tham gia tiến trình hòa bình của chính phủ bằng việc ký kết thỏa thuận ngừng bắn toàn quốc.
Là người đứng đầu Trung tâm Hòa bình và Hòa giải Dân tộc, bà Aung San Suu Kyi đã đề nghị các nhóm vũ trang.
Phối hợp với xã hội dân sự để tìm ra các biện pháp tăng cường cơ chế giám sát nhằm bảo đảm sẽ không vi phạm.
Thỏa thuận ngừng bắn và tham gia một cách bình đẳng.
Vào hội nghị Panglong thế kỷ 21, dự kiến sẽ diễn ra vào tháng 2 năm sau. Lời kêu gọi của bà Aung San Suu Kyi.
Diễn ra trong bối cảnh xảy ra các cuộc giao tranh tại khu vực biên giới bang Shan, miền Bắc Myanmar.
Khi liên minh ba nhóm vũ trang sắc tộc chưa ký thỏa thuận ngừng bắn đã tấn công bất ngờ vào những chốt an ninh của chính phủ.
Theo thống kê mới nhất của Ủy ban Thông tin thuộc Văn phòng Cố vấn Nhà nước, số thương vong trong các cuộc đụng độ.
Đã lên tới 10 người và 33 người khác bị thương.
Chính quyền thành phố Jerusalem vừa.
Khôi phục lại các kế hoạch xây 500 nhà ở mới tại khu định cư Do Thái Ramat Shlomo ở Đông Jerusalem.
Đã bị hoãn từ năm 2014 do bị cộng đồng quốc tế chỉ trích.
Theo tổ chức phi chính phủ Al Anim, Ủy ban Quy hoạch và Xây dựng thành phố đã đưa ra quyết định.
Thúc đẩy các kế hoạch xây 500 nhà ở mới tại khu định cư Do Thái Ramat, Đông Jerusalem.
Và sẽ được mở rộng về phía đông bắc.
Tổ chức Al Anim nêu rõ, kế hoạch này dự kiến sẽ tiếp tục lấn vào khu vực.
Behania của người Palestine, trong khi nối với khu định cư Do Thái Ramot được mở rộng về phía tây.
Israel đã sáp nhập Đông Jerusalem từ cuộc chiến năm 1967.
Cộng đồng quốc tế không công nhận động thái này và coi bờ Tây và Đông Jerusalem là các vùng lãnh thổ bị chiếm đóng.
Vì vậy, tất cả các khu định cư Do Thái xây dựng trên các vùng đất chiếm đóng này là bất hợp pháp.
Trong khi đó, phía Palestine muốn Đông Jerusalem là thủ đô của nhà nước Palestine trong tương lai, được thành lập ở bờ Tây và dải Gaza.
Hiện có hơn 200.000 người Israel đang sinh sống tại những cộng đồng ở Đông Jerusalem.
Chuyển đến một thông tin kinh tế đáng chú ý.
Anh vừa quyết định hạ dự báo tăng trưởng kinh tế trong năm 2017 của nước này, giảm từ 2,2% xuống còn 1,4%.
Do lo ngại những tác động nghiêm trọng từ cuộc trưng cầu ý dân rời khỏi Liên minh châu Âu EU hồi tháng 6 vừa qua.
Trong báo cáo cập nhật ngân sách đầu tiên của chính phủ kể từ khi Brexit.
Bộ trưởng Tài chính Anh Philip Hammond.
Cho biết tổng sản phẩm quốc nội GDP dự đoán chỉ tăng 1,4% trong năm tới, đã giảm mạnh so với mức 2,2% được đưa ra trong dự đoán trước đó.
Ông Hammond nhấn mạnh cuộc trưng cầu dân ý rời EU sẽ làm thay đổi tiến trình lịch sử của Anh.
Đồng thời kêu gọi áp dụng khẩn cấp các biện pháp cần thiết để đối phó với sự suy giảm dài hạn của nền kinh tế nước này.
Ông Hammond thừa nhận rằng mức tăng trưởng này thấp hơn nhiều so với kỳ vọng.
Song vẫn tương đương với mức dự báo mà Quỹ tiền tệ quốc tế IMF đưa ra đối với Đức.
Thậm chí còn cao hơn so với mức dự báo của nhiều nền kinh tế châu Âu khác, bao gồm Pháp và Italia.
Ông Hammond cho rằng GDP của Anh dự kiến sẽ tăng 2,1% trong năm nay.
Nhích hơn so với mức dự báo 2% mà chính phủ công bố hồi tháng 3 vừa qua.
Cơ quan khí tượng học Nhật Bản vừa cho biết lại xảy ra một trận động đất có cường độ ban đầu đo được là 6,1 độ Richter.
Đã làm rung chuyển tỉnh Fukushima khi mà Nhật Bản vừa trải qua trận động đất mạnh 7,4 độ Richter vào sáng ngày 22 tháng 11 vừa qua.
Theo thông báo, trận động đất xảy ra vào lúc 6 giờ 23 phút sáng nay theo giờ địa phương.
Tâm chấn nằm ở vùng biển ngoài khơi tỉnh Fukushima, được xác định ở vị trí 37,1 độ Vĩ Bắc và 141,5 độ Kinh Đông.
Trận động đất mạnh ở cấp 4 theo thang đo cường độ địa chấn lên tới cấp độ 7 của Nhật Bản.
Và lên tới cấp độ 3 tại một số tỉnh như Miyagi, Yamagata, Tochigi, Saitama và Chiba.
Hiện vẫn chưa có thông tin gì về thiệt hại và cảnh báo sóng thần vẫn chưa được đưa ra.
Trước đó, sáng ngày 22 tháng 11, một trận động đất mạnh 7,4 độ Richter ở khu vực ngoài khơi bờ biển tỉnh Fukushima.
Và cảnh báo có sóng thần do có một số người bị thương nhẹ, tuy nhiên cảnh báo đã được dỡ bỏ.